trong phần tin quốc tế trung quốc hủy đàm phán thương mại với mỹ
nga iran và thổ nhĩ kỳ nhóm họp về vấn đề syri
kính thưa quý vị đồng chí trần đại quang sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Năm 1956, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Do mắc bệnh hiểm nghèo, mặc dù được các giáo sư, bác sĩ.
Trong và ngoài nước hết lòng cứu chữa.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước hết sức quan tâm.
Tạo điều kiện nhưng đã không qua khỏi.
Nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Lãnh đạo nhiều nước đã gửi điện chia buồn tới Đảng, Nhà nước.
Nhân dân Việt Nam và gia quyến Chủ tịch nước.
Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Tập Cận Bình đã gửi lời chia buồn tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong thư, ông Tập Cận Bình viết.
Chúng tôi rất sốc khi nghe tin đồng chí Trần Đại Quang.
Chủ tịch nước Việt Nam đã qua đời.
Đại diện Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Cũng như nhân danh cá nhân, tôi bày tỏ lời chia buồn sâu sắc nhất.
Tới ông và tới Đảng Cộng sản, Chính phủ và nhân dân Việt Nam thông qua ông.
Chúng tôi thực sự đau buồn về sự ra đi của đồng chí Trần Đại Quang.
Tân Hoa Xã dẫn lời Chủ tịch Trung Quốc cho biết.
Đồng chí Trần Đại Quang, một nhà lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đã có đóng góp lớn cho sự phát triển, đổi mới và mở cửa của Việt Nam.
Là một người bạn, người đồng chí thân thiết.
Của nhân dân Trung Quốc, ông Trần Đại Quang đã cống hiến.
Và thúc đẩy tình bằng hữu truyền thống Trung Việt.
Và tích cực thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Ông Tập Cận Bình bày tỏ hy vọng dưới sự lãnh đạo vững chắc của Tổng Bí thư.
Đảng Cộng sản, Chính phủ và nhân dân Việt Nam sẽ chuyển đau thương thành sức mạnh.
Và tiếp tục đạt thành quả mới trong sự nghiệp xây dựng xã hội chủ nghĩa.
Chủ tịch Trung Quốc cũng bày tỏ chia buồn sâu sắc nhất.
Tới gia quyến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thưa quý vị, chiều tối ngày 21 tháng 9, Tổng bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Quốc hội Chính phủ Lào.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã gửi điện chia buồn.
Tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của đồng chí Trần Đại Quang.
Bức điện viết: "Chúng tôi đánh giá cao sự đóng góp của đồng chí Trần Đại Quang.
Cho sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí.
Nhất là trong lĩnh vực an ninh và trật tự an toàn xã hội của Việt Nam.
Đồng chí Trần Đại Quang là nhà lãnh đạo có đóng góp quan trọng vào việc phát triển mối quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Lào và Việt Nam trong.
Qua, sự ra đi của đồng chí Trần Đại Quang không chỉ Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Mất đi một nhà lãnh đạo kính yêu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào chúng tôi.
Cũng mất đi một người bạn thân thiết và gần gũi.
Trong giờ phút đau thương này, Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Quốc hội, Chính phủ nước Lào và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Xin gửi lời chia buồn sâu sắc tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội Chính phủ nước Việt Nam và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tới nhân dân Việt Nam anh em, nhất là tới gia đình, thân quyến và bạn bè đồng chí Trần Đại Quang.
Văn phòng thư ký báo chí Nhà Trắng ngày 21 tháng 9 đã thông báo tuyên bố của Tổng thống Mỹ.
Donald Trump về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần. Trong đó, Tổng thống Donald Trump.
Đã thay mặt nhân dân Mỹ gửi lời chia buồn đến gia quyến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và nhân dân Việt Nam.
Trong tuyên bố, Tổng thống Trump viết, Chủ tịch nước Trần Đại Quang là một người bạn tuyệt vời của Mỹ.
Ông đã ân cần đón tiếp tôi trong chuyến thăm cấp nhà nước lịch sử của tôi đến Hà Nội vào tháng 11 năm 2017.
Và tôi cảm ơn ông về cam kết của cá nhân ông nhằm làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác toàn diện Mỹ Việt Nam.
Chúng tôi sẽ không quên những đóng góp của ông cho hòa bình, an ninh và thịnh vượng trong khu vực.
Ấn Độ Dương Thái Bình Dương, cũng như tiếng nói của ông cho một Việt Nam đầy tự hào và độc lập trên trường quốc tế.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi đã gửi lời chia buồn chân thành tới nhân dân Việt Nam.
Và lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Truyền thông nhà nước Ai Cập đã đồng loạt đưa tin về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Đồng thời nêu bật và đánh giá cao chuyến thăm Ai Cập vừa qua của Chủ tịch nước Việt Nam.
Chính phủ Venezuela đã gửi điện chia buồn tới chính phủ và nhân dân Việt Nam về sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trong thông cáo, Bộ Ngoại giao Venezuela đã đề cao sự nghiệp chính trị mẫu mực của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Người đã trở thành trụ cột thực sự trong nỗ lực củng cố thế giới đa cực vì sự hòa hợp và hợp tác giữa các quốc gia.
Ngày 21 tháng 9, chính phủ Argentina gửi lời chia buồn sâu sắc và tình cảm hữu nghị tới chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Khi nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Cùng ngày, Tổng bí thư Đảng Cộng sản Argentina Victor Cot cũng đã gửi lời chia buồn tới Đảng Cộng sản.
Và nhân dân Việt Nam trước mất mát to lớn sau sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Kính thưa quý vị, tối ngày 21 tháng 9 giờ địa phương, tức sáng ngày 22 tháng 9 giờ Hà Nội.
Hội đồng Nhà nước Cuba thông báo quyết định để quốc tang tưởng niệm Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang.
Người đã từ trần vào sáng ngày 21 tháng 9 theo giờ Hà Nội, ở tuổi 62.
Trong thông cáo đưa ra trên truyền hình nhà nước, Cuba sẽ để tang chính thức tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Từ 6 giờ ngày 22 tháng 9 giờ địa phương, tức 17 giờ ngày 22 tháng 9 giờ Hà Nội.
Tới 24 h ngày 23 tháng 9, tức 11 h ngày 24 tháng 9 giờ Hà Nội.
Và nghi thức quốc tang sẽ diễn ra.
Trong cả ngày 24 tháng 9.
Theo thông cáo, trong thời gian quốc tang, các tòa nhà công và các trụ sở quân sự trên cả nước Cuba.
Sẽ treo cờ rủ, không tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí công cộng.
Sáng cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández đã gửi lời chia buồn tới nhân dân Việt Nam.
Sau khi nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Đồng thời dành một phút mặc niệm nhà lãnh đạo Việt Nam trước phiên làm việc tại trụ sở Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo đã đề cao tình hữu.
Nghị giữa Việt Nam và Cuba và nhắc lại chuyến thăm Cuba của cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang vào tháng 11 năm.
Ngày 21 tháng 9, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga.
Đoàn cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Đã dự lễ ký kết bản ghi nhớ chương trình hợp tác giữa.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Phòng Xã hội Liên bang Nga.
Mặt trận Nhân dân toàn Nga giai đoạn 2018-2023, tham dự bàn tròn thực tiễn giám sát xã hội.
Tại buổi lễ, ông Valery Vadeev, thư ký phòng xã hội Liên bang Nga đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam và gia quyến Chủ tịch nước Trần Đại Quang khi nghe tin đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam từ trần.
Ông đề nghị toàn thể các đại biểu tham dự buổi lễ dành một phút mặc niệm tưởng nhớ đồng chí Trần Đại Quang.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Việt Nam luôn trân trọng tình hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai dân tộc Việt Nam và Liên bang Nga.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc và hợp tác quốc tế ngày nay.
Vị trí vai trò của Việt Nam ngày càng được khẳng định trong khu vực cũng như trên thế giới.
Trong đó có sự giúp đỡ cũng như sự hợp tác toàn diện của Liên bang Nga với Việt Nam.
Việt Nam nhất quán coi trọng và ưu tiên củng cố tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Nga.
Thúc đẩy hợp tác hiệu quả thực chất trên mọi lĩnh vực.
Cũng trong ngày 21 tháng 9, đồng chí Trần Thanh Mẫn và đoàn đại biểu cấp cao Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới thăm, trồng cây lưu niệm tại trụ sở chính của Mặt trận Nhân dân toàn Nga, tham dự bàn tròn thực tiễn giám sát xã hội.
Chiều cùng ngày, đoàn đã tới thăm Bộ Ngoại giao Liên bang Nga, hội đàm với Thứ trưởng Ngoại giao Nga Igor Morgulov.
Để thảo luận các biện pháp củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Ngày 21 tháng 9, theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Azerbaijan Oktay Asadov, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Do Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu dẫn đầu đến Azerbaijan tham dự lễ kỷ niệm 100 năm cơ quan lập pháp đầu tiên của Azerbaijan.
Tổng thống Ilham Aliyev đã đến dự và phát biểu chào mừng các đại biểu.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 100 năm quốc tế Azerbaijan, Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu nêu rõ.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn dõi theo và vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ của đất nước Azerbaijan trong thời gian qua.
Hai nước có nhiều điểm tương đồng về con người, lịch sử và các giá trị tương đồng.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn trân trọng, ghi nhớ và biết ơn sâu sắc sự ủng hộ to lớn và quý báu mà chính phủ và nhân dân Azerbaijan.
Đã dành cho Việt Nam trong thời gian chiến tranh trước đây cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu mong muốn Quốc hội Azerbaijan ủng hộ lập trường nguyên tắc của Việt Nam và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN về giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng hòa bình.
Không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực.
Phó Chủ tịch Ziafet Askerov thể hiện nhất trí với các ý kiến của phía Việt Nam, cam kết sẽ thúc đẩy tiếp xúc song phương hơn nữa.
Một trong những dấu mốc mới sẽ là chuyến thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp mà Chủ tịch Quốc hội Azerbaijan đã nhận lời mời.
Ông Askerov cũng thông báo tới Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu về những tiềm năng hai nước có thể khai thác để tăng kim ngạch.
Trong đó có dự án tuyến đường sắt Á Âu đi qua lãnh thổ Azerbaijan, giáo dục và đặc biệt là du lịch.
Cũng trong loạt cuộc gặp làm việc.
Phó Chủ tịch Uông Chu Lưu với tư cách là một cựu sinh viên tại Đại học Quốc gia Azerbaijan đã đến thăm và làm việc với lãnh đạo trường.
Ông vui mừng hoan nghênh kế hoạch mở khối đào tạo tiếng Việt mà nhà trường đang xúc tiến bên cạnh các khối Trung Quốc, Nhật Bản đã có.
Sau 4 ngày làm việc khẩn trương và hiệu quả, hôm nay ngày 22 tháng 9.
Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á lần thứ 14, ASOSAI 14 đã bế mạc tại Hà Nội với nhiều kết quả tốt đẹp.
Phát biểu tại buổi.
Lễ bế mạc, đồng chí Hồ Đức Phước, Tổng Kiểm toán Nhà nước Việt Nam khẳng định.
Đại hội ASOSAI 14 đã diễn ra thành công tốt đẹp với nhiều hoạt động quan trọng.
Nhấn mạnh tôn chỉ hành động của các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á trong giai đoạn hai nghìn.
Đó là chủ đề kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững.
Đây cũng là nội dung chính của tuyên bố Hà Nội mới được thông qua hôm nay.
Cùng ngày còn diễn ra lễ bầu cử thành viên ban điều hành và Ủy ban kiểm toán nhiệm kỳ.

Đại hội Asosai 14 đã kết thúc nhưng mở.
đại hội azerbaijan mười bốn đã diễn ra thành công
Việc tổ chức thành công Đại hội ASOSAI 14 cũng khẳng định vị thế, vai trò của Kiểm toán Nhà nước Việt Nam, đưa vị thế của Kiểm toán Nhà nước lên một tầm cao mới.
Đồng thời góp phần giới thiệu về hình ảnh đất nước, con người Việt Nam với bạn bè quốc tế.
Hôm nay, Thành ủy, Ủy ban nhân dân và Học viện Cán bộ Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai giảng năm học mới 2018-2019.
Đến dự và phát biểu tại lễ khai giảng có đồng chí Nguyễn Thành Phong.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Năm học 2018-2019 là năm thứ ba, Học viện Cán bộ thành phố thực hiện tuyển sinh đại học hệ chính quy cho năm chuyên ngành như quản lý nhà nước, xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước.
Chính trị học, luật và ngành công tác xã hội. Đặc biệt, điểm chuẩn đầu vào năm nay tăng rất cao, như ngành quản lý nhà nước 21,3 điểm.
Ngành thấp nhất 19,62 điểm.
Trong số hơn 8 nguyện vọng. Nhưng.
Chỉ có 500 sinh viên trúng tuyển.
Phát biểu tại buổi lễ.
Lãnh đạo thành phố kỳ vọng học viện là nơi đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao có uy tín về lý luận chính trị và bồi dưỡng kỹ năng cho đội ngũ cán bộ công chức trong hệ thống chính trị của thành phố và các tỉnh phía Nam.
Cũng nhân dịp này, lãnh đạo thành phố đã trao 72 suất học bổng hỗ trợ sinh viên nghèo vượt khó học giỏi.
Tiếp theo chương trình.
Hàng chục hộ dân miền núi phía Tây Nghệ An đang sống tạm bợ sau bão lũ.
Sách giáo khoa dùng một lần, hàng nghìn tỷ đồng biến thành đống giấy vụn chỉ sau một năm học.
Thưa quý vị, sau hai cơn bão số 3 và số 4 vừa qua.
Tại huyện miền núi Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Có hơn 60 hộ dưới hạ lưu thủy điện Bản Vẽ và lòng hồ thủy điện Nậm Nơm phải di rời khẩn cấp.
Vì ở khu vực bị sạt lở.
Các hộ dân này đã phải di chuyển nhà từ ven sông ven suối lên cao để tránh bị thiệt hại.
Đến nay họ vẫn phải sống trong cảnh tạm bợ để chờ điểm tái định cư.
Theo Ủy ban nhân dân xã Lượng Minh.
Những hộ dân này đã được vận động di rời lên khỏi khu vực nguy hiểm khi thủy điện xả lũ nên bây giờ không có nhà để ở.
Nhà thì người dân đã tháo rỡ trước đó rồi, nhưng đất thì đang chờ dự án khảo sát để tìm địa điểm mới.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đã có quyết định về việc cho phép lập dự án đầu tư xây dựng công trình.
Di rời khẩn cấp 34 hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở đất tại xã Lượng Minh.
Theo quyết định này, với mục tiêu xây dựng cơ sở hạ tầng kỹ thuật khu tái định cư để đưa 34 hộ dân.
Tại cụm bản Lả và bản Minh Phương, xã Lượng Minh ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở đất, sụt lún nhà nguy hiểm.
Ổn định đời sống cho người dân, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Dự án được đầu tư với số vốn 14,8 tỷ đồng với các hạng mục giao thông, nước sinh hoạt, nhà văn hóa cộng đồng và đường điện thắp sáng.
Theo phương án đã được thỏa thuận để đền bù dự án cho 34 hộ dân, nhà máy thủy điện Nậm Nơn sẽ chi 2,5 tỷ đồng, tỉnh cấp 4,5 tỷ đồng.
Toàn huyện Tương Dương hiện nay có hàng chục hộ dân phải di rời khỏi vùng nguy hiểm, chưa có vị trí để dựng lại nhà.
Trong đó bản Minh Phương, xã Lượng Minh 35 hộ, Khe Chóng, xã Yên Na là 35 hộ.
Do địa hình đồi núi dốc thiếu mặt bằng nên việc tìm khu tái định cư cho dân còn vô cùng khó khăn.
Hàng chục hộ dân vẫn phải sống trong những căn lều và sinh hoạt tạm bợ.
Liên quan đến việc một công trình xin làm tường rào nhưng lại xây dựng trường học không phép 4 tầng.
Quy mô lớn ngay giữa trung tâm thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến cho dư luận tại địa phương hết sức bức xúc.
Chủ tịch UBND tp Biên Hòa vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và buộc tháo dỡ công trình vi phạm.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa quyết định xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực xây dựng số tiền 40 triệu đồng.
Đối với ông Trần Minh Thảo, 55 tuổi, ngụ tại khu phố 2, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Biện pháp khắc phục buộc ông Thảo phải tháo rỡ công trình vi phạm trong thời gian 10 ngày kể từ ngày nhận được quyết định.
Nếu quá thời hạn trên mà ông Thảo không tự nguyện chấp hành sẽ bị cưỡng chế.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, ông Trần Minh Thảo đã thực hiện tổ chức thi công xây dựng công trình không có giấy phép xây dựng.
Tại thửa đất thuộc tờ bản đồ số 1 với diện tích xây dựng hơn 2.000 m2 tại phường Tân Mai.
Hiện công trình vi phạm đã hoàn thiện.
Trong khi đó, liên quan đến trách nhiệm một số đơn vị cá nhân để xảy ra sai phạm tại công trình xây dựng trên.
Hiện cơ quan chức năng đang kiểm điểm trách nhiệm để có biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Trước đó tháng 4 năm 2018, ông Trần Minh Thảo có đơn xin làm tường rào.
Tuy nhiên, qua kiểm tra cơ quan chức năng phát hiện phía trong tường rào xuất hiện trường học cao 4 tầng.
Với quy mô 20 phòng học gần như đã hoàn tất thi công nhưng cũng chưa hề có giấy phép xây dựng.
Liên tục bị các côn đồ chặn xe, đe dọa lái xe, dùng đá ném vỡ kính xe, khiến các hành khách và các lái xe hoảng sợ.
Sự việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình điều tra làm rõ.
Theo trình báo vào tối ngày 20 tháng 9, xe khách du lịch mang biển kiểm soát thành phố Hà Nội.
Chạy hướng xã Mỹ Đức, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình về thành phố Đồng Hới.
Khi ngang trường tiểu học Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Xe đã bị một số đối tượng lấy vật nặng chắn giữa đường, dùng đá ném vào xe khiến du khách hoảng loạn.
Trước đó vào rạng sáng ngày 19 tháng 9, tại khu vực thuộc xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Một xe khách khác của thành phố Hà Nội cũng đã bị một đối tượng bịt mặt đi xe máy ném đá vỡ kính hông trái.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đang vào cuộc điều tra các vụ việc để đảm bảo an toàn cho du khách.
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an kiến nghị về việc triển khai các biện pháp.
Bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đối với trung cư, nhà cao tầng trên địa bàn tp Hcm.
Theo đó, đối với dự án nhà chung cư, nhà liền kề không xây dựng tầng hầm thì bổ sung quy chuẩn xây dựng để khuyến khích chủ đầu tư.
Dành 100% diện tích.
Tầng trệt của dự án làm khu vực để xe, bổ sung quy chuẩn, tiêu chuẩn tầng thoát nạn nhà chung cư, khuyến khích kết nối các tầng thoát nạn của các chung cư liền kề.
Ngoài ra cần sửa đổi bổ sung luật kinh doanh bất động sản để quy định chủ đầu tư sau khi đã nghiệm thu công trình trung cư theo quy định của luật xây dựng.
Phải thông báo cho Sở Xây dựng kiểm tra, ban hành văn bản xác nhận công trình đủ điều kiện đưa vào sử dụng mới được phép bàn giao nhà cho người dân vào ở.
Mới đây, vấn đề này lại tiếp tục nóng lên khi được các đại biểu Quốc hội đưa ra vấn đề tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Liên quan đến vấn đề này, ngày 21 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cũng đã chính thức lên tiếng.
Tuy nhiên trong thực tế, đây là sự việc cũng cần được xem xét từ nhiều góc độ.
Hai chị em Trúc Lâm và Trúc Lam vừa mới bước vào ngưỡng cửa đầu cấp 2.
Chỉ mới vào năm học được vài tháng, nhưng một số cuốn sách của các em đã xuất hiện những dòng chữ viết bút mực do thói quen làm bài tập ngay trong sách giáo khoa.
Không thể trách học sinh khi mà hiện nay những cuốn sách giáo khoa lại có thêm phần câu hỏi, bài tập dưới hình thức trắc nghiệm.
Yêu cầu học sinh phải ghi chép hoặc điền vào chỗ trống. Như vậy, hầu hết các sách này chỉ dùng được một lần rồi thôi.
Nếu như mà năm nào các cháu biết giữ gìn thì nó còn được, còn có những năm là nó đã nát bét ra bởi vì một phần là các con viết thẳng vào sách khi mà làm bài tập hoặc là cô giao ở trên lớp hoặc là tiện tay.
Một phần khác nữa là nhiều khi chúng nó giằng xé nhau hay là tranh đùa nhau.
Thì gia đình cũng cố gắng là nếu như nó quá bẩn và xấu thì sẽ thay đi cho con.
Thế còn rõ ràng là những quyển sách mà nó đã nát, nó đã cũ rồi thì đến cuối năm nó phải bỏ nó đi thôi.
Làm nghề buôn bán, thu gom đồng nát đã nhiều năm nay, nhưng chưa bao giờ bà Hậu lại thu mua được nhiều sách giáo khoa như những năm gần đây.
Có lúc bà mua được từng bao tải sách, nhiều cuốn sách còn gần như mới nguyên với giá bán giấy vụn.

Cứ đến vụ hè thu các cháu học nghỉ xong bán rất nhiều.
Và chúng tôi chỉ bán mua theo giá đồng đã 2.000 một cân.
Và chúng tôi bán được 3.000 một cân, cuộc sống chúng tôi rất là khó khăn.
Mà tôi cảm thấy nhất là phí phạm trong cái.
Trong khi năm 86 con tôi đi học, tôi vẫn nhặt sách cũ cho con học.
chín mươi hai tôi vẫn nhặt sách cũ cho con đi học được
Nhưng đến bây giờ đời cháu tôi không thể thấy được cái cũ.
Và có những quyển.
Có thể mua các.
Cháu tôi mua về có khi những quyển chưa ghi đến cũng bỏ phí.
Các cô giáo đều bảo mua quyển nọ quyển kia nhưng mà không học đến.
Không nhất thiết.
Cứ phải có chuẩn bị sẵn cho các con.
Những cái quyển sách giáo khoa mà có in sẵn bài giải, các con chỉ việc điền.
Bởi vì cái việc làm này thứ nhất là làm ảnh hưởng đến cái việc mà viết tự luận của các con.
Khi trình bày một khi đọc một đề bài và muốn viết ra, các con phải có một cái lời giải ở trong đầu.
Và con phải luyện cái phần lời giải đấy.
Kỹ năng làm bài nó phải cẩn thận.
Còn bây giờ cứ có sách thì mà điền vào ô trống thôi.
Thì nhiều khi các con đã mất cái phần viết bài tự luận.
Hàng nghìn tỷ đồng biến thành đống giấy vụn chỉ sau một năm học.
Còn phụ huynh thì hầu hết đều tỏ ra lúng túng khi được hỏi bộ sách giáo khoa gồm những quyển gì.
Rất ít người phân biệt được đâu là sách bắt buộc, đâu là sách bổ trợ kiến thức.
Và cũng không mấy nhà trường tư vấn cho phụ huynh về việc này.
Thiếu danh mục sách tối thiểu ở từng cấp học cụ thể.
Nên với tâm lý chung muốn lo cho con.
Được đầy đủ, phụ huynh sẽ không đắn đo để mua trọn bộ đóng sẵn trong túi.
Trong đó có cả những cuốn mua về nhưng cả năm không dùng đến.
Đây là một trong những nguyên nhân gây lãng phí.
Cũng là điều mà các cơ quan chức năng cần tính đến khi sắp tới chủ trương một chương trình.
Nhiều bộ sách giáo khoa được triển khai tại các nhà trường.
Thưa quý vị, mỗi năm các bậc phụ huynh phải chi khoảng hơn 1.000 tỷ đồng để mua sách giáo khoa.
Trong số đó có nhiều cuốn sách môn toán và tiếng Anh ở cấp tiểu học có cả phần bài tập.
Học sinh sau khi ghi câu trả lời lên sách thì sẽ không thể tái sử dụng.
Một câu hỏi đặt ra là phải chăng đây là cách mà nhà xuất bản giáo dục, đơn vị độc quyền cung cấp sách giáo khoa làm?
Để tăng lợi nhuận từ lợi thế chiếm 100% thị phần.
Quy trình phát hành sách theo ngành dọc từ bộ, sở tới trường học tạo ra sự thuận lợi lớn.
Trong việc đưa cả sách giáo khoa lẫn sách tham khảo đến tay học sinh.
Trong nhiều cuốn sách giáo khoa hiện nay, đặc biệt là môn toán và tiếng Anh ở cấp tiểu học.
Có kèm cả một phần bài tập để học sinh ghi câu trả lời lên sách.
Cũng với cách thức in sách kiểu này, nhiều sách bài tập ở cấp tiểu học.
Học sinh ghi câu trả lời trực tiếp vào đó.
Số sách này thực tế rất ít khi được dùng đến, nhưng phụ huynh vẫn tặc lưỡi mua lấy được.
Do sợ thiếu sách khi nhà trường yêu cầu.
Người ta lồng ghép vào cái nội dung là làm bài tập đó vào luôn vào trong trong sách.
Và khiến cho cái quyển sách đó nó mất đi cái giá trị tái sử dụng.
Tôi nghĩ rằng là cái việc này là hoàn toàn không cần thiết, không phù hợp.
Và nó cũng không mang lại một cái lợi ích gì cả cho học sinh.
Vì vậy cho nên là thậm chí là có người đánh giá rằng đây là thủ thuật của những nhà xuất bản.
Để mà có thể khiến cho bộ sách không thể tái sử dụng được và họ có thể thực hiện được cái mục.

Cử tri rất phản đối việc sử dụng.
Sách giáo khoa một lần là rất lãng phí.
Ví dụ như năm học 2018 2019 thì nhà xuất bản Giáo dục đưa ra thị trường là 100 triệu bản sách giáo khoa.
Và 100 triệu bản sách này sang năm sẽ hoàn toàn không được sử dụng.
Và có thể là hoàn toàn không sử dụng, có thể là chỉ sử dụng để.

Mỗi năm là phụ huynh thì phải chi tính trung bình là 1.000 tỷ đồng để mua sách giáo khoa.
Trước ý kiến xã hội về việc sách giáo khoa phổ thông chỉ dùng được một lần gây lãng phí, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã lên tiếng.
trước ý kiến xã hội về việc sách giáo khoa phổ thông chỉ dùng được một lần gây lãng phí bộ giáo dục và đào tạo đã lên tiếng

Thu để chỉnh sửa thì đang giao cho nhà xuất bản rà soát lại, còn tất cả các bài tập như vậy thì nên chuyển sang phần sách bài tập.

Quốc hội đã thông qua nghị quyết đổi mới chương trình và sách giáo khoa.
Trong đó có cho phép nhiều sách giáo khoa mỗi môn học.
Đây có thể coi là cơ sở để phá thế độc quyền sách giáo khoa của một nhà xuất bản.
Nhưng hoàn toàn chưa phải là căn cứ đảm bảo chấm dứt hoàn toàn tình trạng lãng phí sách giáo khoa như hiện nay.
Từ bây giờ tới lúc cuốn sách giáo khoa đầu tiên nằm trong chương trình giáo dục phổ thông mới ra đời.
Vẫn còn quá nhiều điều phải bàn.
Nếu không tách rời các khâu của quá trình làm sách giáo khoa thì chắc chắn thị trường sách giáo khoa mới sẽ hỗn loạn.
Và khó tránh khỏi.
Lợi ích nhóm, nhất là khi triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới vào năm 2019 tới đây.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc hủy đàm phán thương mại với Mỹ.
Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ nhóm họp về vấn đề Syri.
Trong bối cảnh căng thẳng thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ ngày càng leo thang.
Nhật báo Phố Wall dẫn các nguồn tin cho hay, phía Trung Quốc đã hủy các cuộc đàm phán thương mại dự kiến với Mỹ.
Và Phó Thủ tướng nước này Lưu Hạc cũng sẽ không đến Washington vào tuần sau.
Theo Nhật báo Phố Wall, một phái đoàn cấp trung dự kiến sẽ tới Washington trước thềm chuyến đi của Phó Thủ tướng Lưu Hạc.
Tuy nhiên, chuyến đi này hiện đã bị hủy bỏ.
Hồi đầu tuần, Trung Quốc thông báo áp thuế bổ sung 60 tỷ đô la Mỹ.
Với hàng hóa Mỹ để trả đũa với Mỹ việc áp thuế lên tới 200 tỷ đô la đối với hàng hóa của Trung Quốc.
Cả hai biện pháp thuế mới đều sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 24 tháng 9.
Quyết định áp thuế mới của Mỹ với Trung Quốc được công bố chỉ vài ngày sau khi Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin.
Và các quan chức cấp cao khác đã mời đối tác Trung Quốc tham gia vòng đàm phán thương mại mới.
Nhằm giải quyết bất đồng giữa hai nước vào cuối tháng này.
Mexico sẽ tìm kiếm một thỏa thuận thương mại song phương với Canada.
Trong trường hợp các cuộc đàm phán lại.
Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA giữa Mỹ và Canada không đạt được kết quả.
Đây là tuyên bố của Tổng thống mới đắc cử López Obrador đưa ra mới đây.
Trong một tuyên bố, Tổng thống đắc cử Mexico López Obrador tái khẳng định mong muốn của nước này.
Là duy trì NAFTA như một thỏa thuận thương mại ba bên giữa Mỹ, Mexico và Canada.
Tuy nhiên, trong trường hợp khả năng này không thể đạt được.
Mexico sẽ duy trì NAFTA với Mỹ và tìm kiếm một thỏa thuận tương tự với Canada.
Ông Obrador khẳng định chính phủ mới của Mexico.
Mong muốn duy trì quan hệ hợp tác và tôn trọng lẫn nhau với Mỹ.
Sau khi ông chính thức nhậm chức vào ngày 1 tháng 12 tới.
Bên cạnh đó, Tổng thống đắc cử Obrador cũng cam kết sẽ giảm dòng người di cư sang Mỹ.
Bằng việc thúc đẩy phát triển kinh tế trong nước.
Đến nay, Mỹ và Canada vẫn chưa tìm được tiếng nói chung trong các vòng đàm phán lại NAFTA.
Trong khi Mỹ và Mexico đã đạt được thỏa thuận sơ bộ về hiệp định này hồi tháng 8 vừa qua.
Liên quan đến tình hình tại Syria, truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin.
Ngoại trưởng nước này cùng Nga và Iran sẽ có cuộc họp ba bên tại New York, Mỹ.
Để thảo luận về vấn đề Syri. Tuy nhiên, thời gian diễn ra cuộc họp vẫn chưa được công bố.
Quyết định tổ chức hội nghị cấp ngoại trưởng giữa Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran về vấn đề Syri.
Được đưa ra sau khi Ankara soạn thảo xong kế hoạch, dự kiến Ngoại trưởng Cavusoglu.
Sẽ tháp tùng Tổng thống Tayyip Erdogan tới dự phiên họp toàn thể.
Của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tại New York trong tuần tới.
Hôm 17 tháng 9, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đạt được thỏa thuận thúc đẩy một khu phi quân sự mới tại.
Idlib của Syria. Ngoại trưởng Cavusoglu nhấn mạnh một lệnh ngừng bắn ở Idlib cần phải được thực thi.
Đầy đủ và tập trung vào giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng tại đây.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.